Trốn tại nhà riêng sau khi gây án. Vụ án xảy ra tại xã Dương Quang, thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên vào chiều ngày hôm qua. Chỉ sau 3 giờ đồng hồ gây án, nghi phạm là Trịnh Quốc Oai, trú tại huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên đã bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại nhà riêng. Cơ quan công an thu giữ trên người đối tượng hơn 4,6 triệu đồng, 33 thẻ cào điện thoại.
Một con dao bấm đối tượng khai là hung khí cùng với các vật chứng liên quan.
Đối tượng khai nhận đã đến cửa hàng tạp hóa của bà Nguyễn Thị Liên.
Dùng dao đâm 5 nhát khiến nạn nhân bị thương nặng, rồi cướp một túi xách bên trong có nhiều tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đang tiếp tục điều tra xử lý vụ việc.
Đội phòng chống tội phạm thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Phối hợp với công an xã Đồng Tiến, huyện Đồng Phú đã truy đuổi bắt giữ Nguyễn Đình Thuận và Nguyễn Hưng.
Cùng chú tại Bình Phước để điều tra về hành vi liên tiếp trộm cắp ba xe máy chỉ trong vòng một ngày.
Và chiều ngày hôm qua, khi tuần tra tại phường Tân Xuân, thành phố Đồng Xoài.
Đội phòng chống tội phạm phát hiện hai thanh niên điều khiển hai xe máy có biểu hiện nghi vấn nên đã bám sát.
Thế vậy các đối tượng tăng ga bỏ chạy.
Sau hơn 10 cây số truy đuổi, lực lượng chức năng đã khống chế được cả hai.
Thuận và Hưng khai nhận hai chiếc xe máy đang điều khiển là tang vật vừa trộm được ở khu vực bến xe Bình Phước.
Ngoài hai chiếc xe nói trên, sáng cùng ngày hai đối tượng đã trộm một xe máy SH.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa ra quyết định khởi tố bị can đối với đối tượng Tạ Thị Yến.
Trú tại huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội để tiếp tục điều tra về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Từ năm 2019, Yến đã đến Bà Rịa Vũng Tàu mua đất làm nhà tại khu dân cư Đồng Nhân, phường Kim Dinh, thành phố Bà Rịa.
Thấy các khu đất ở xung quanh nhà không có người sử dụng, đối tượng thuê người làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Đứng tên của Yến và con gái đối với các khu đất này.
Từ cuối năm ngoái, Yến đã chi hơn 6 tỷ đồng để làm giả các giấy chứng nhận quyền sử dụng đất đối với khoảng 35.000 m2 đất.
Đối tượng đã sử dụng một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để vay mượn số tiền 1,1 tỷ đồng.
Sau khi nhận biết hành vi của bản thân là trái pháp luật, đối tượng đã đến cơ quan công an tự thú.
Vào sáng nay tại cửa khẩu quốc tế Tây Trang, tỉnh Điện Biên, tổ công tác đặc biệt của Công an tỉnh Điện Biên tại Lào.
Đã bắt giữ, dẫn giải và bàn giao về nước an toàn một đối tượng có lệnh truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Của Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Trước đó vào sáng nay, tại bản Sỉ Bôn Hương, huyện Mường Nan, tỉnh Luông Pha Băng của Lào.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ đối tượng trốn truy nã đặc biệt nguy hiểm là Nguyễn Đình Kiên.
Trú tại huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình.
Kiên bị truy nã về hành vi mua bán trái phép chân ma túy và đã có 7 năm lẩn trốn tại Lào.
Liên quan đến vụ xe ô tô cháy nổ trong rừng tràm ở huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh khiến tài xế tử vong.
Cơ quan chức năng đã có thông tin ban đầu về vụ việc.
Theo đó, chiếc xe bị nổ do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên dịch vụ công ích huyện Củ Chi đứng tên chủ sở hữu.
Vào trưa nay, tài xế Nguyễn Văn Phú sinh năm 1984 mang xe đi đổ xăng rồi lái xe về nhà ở ấp Trảng Lắm.
Đến khoảng 14 giờ, anh Phú lái xe ra khỏi nhà, đi được khoảng 100 mét thì xảy ra tai nạn cháy nổ ô tô.
Vụ nổ khiến chiếc xe bị hư hỏng hoàn toàn, còn tài xế tử vong tại bệnh viện do bỏng nặng.
Vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra xử lý. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh tối nay.